Siếc là một trong những loại hình nghệ thuật không thể thiếu trong ngôi nhà chung của nghệ thuật sân khấu Việt Nam.
Tuy nhiên, trong xu thế hội nhập hiện nay, trước sự xuất hiện nhiều loại hình nghệ thuật ngoại lai.
Sân khấu xiếc đã có lúc gặp không ít khó khăn khi khán giả không còn mấy mặn mà với loại hình nghệ thuật này.
Trong khi đó gắn bó với xiếc, người nghệ sĩ phải lao mình với đam mê, cống hiến từ khi tuổi chỉ lên 9 lên 10.
Nhưng không phải ai cũng đón nhận được vinh quang do nghề nghiệp mang lại.
Không phải ai cũng có cơ hội được tham gia các cuộc thi trong nước cũng như quốc tế để học hỏi, để thể hiện tài năng.
Trong khi tuổi nghề của diễn viên xiếc rất ngắn ngủi.
Tuyển chọn các nghệ sĩ, các diễn viên trẻ hoặc là các học sinh ấy rất là khó. Thế chính vì vậy là cái sự đầu tư về nguồn nhân lực, về các nghệ sĩ trẻ là hiện nay cũng đang một sự rất là khó khăn. Đặc biệt nữa là trong cái xu thế hội nhập thì cái yếu tố mà diễn viên xiếc vẫn quan trọng.
Mặc dù chúng ta có thể chúng ta được tận dụng cơ hội về công nghệ, về các cái khoa học kỹ thuật rất tốt để áp dụng.
Và một số các loại hình nghệ thuật khác chúng ta đưa vào trong một tiết mục xiếc để tạo nên một tác phẩm xiếc.
Thì chúng ta có cơ hội rất là lớn.
Nhưng ngược lại, đặt ngược lại vấn đề là cái con người.
Cái người nghệ sĩ với cái xu thế hội nhập này thì phải trang bị nhiều kiến thức hơn.
Họ phải trang bị kiến thức nhiều hơn, họ phải hiểu biết về những cái kỹ năng và hiểu biết về công nghệ.
Với các tiết mục như nhào lộn, đu dây trên cao, nữ chỉ biểu diễn đến 35 tuổi, còn nam là ngoài 40 tuổi.
Những thách thức đó đã khiến việc tìm kiếm đội ngũ diễn viên siếc trẻ, lớp diễn viên kế cận.
Mà đặc biệt là những tài năng.
Thực như đãi cát tìm vàng.
Thì hiện nay cái nguồn nhân lực vẫn là cái khao khát nhất của các nhà hát phía Nam.
Trong đó có xiếc Thành phố Hồ Chí Minh, rối Thành phố Hồ Chí Minh, xiếc Long An, vân vân.
Nói chung về cái này thì rất mong là lãnh đạo cục, bộ cũng như liên đoàn hết sức là tạo điều kiện.
Nhất là về trường trung cấp xiếc và tập kịch.
Lý.
Nên chăng có một cái phân hiệu của trường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để là một cái nguồn đào tạo và cung cấp nguồn nhân lực tại chỗ.
Giúp cho các nghệ sĩ trong Nam có điều kiện học tập gần gũi.
Và có cái điều kiện để mà bổ sung cho các đoàn nghệ thuật phía Nam.
Nỗ lực của các nghệ sĩ loại hình nghệ thuật xiếc trong thời gian qua rất.

Vượt qua nhiều khó khăn để duy trì việc biểu diễn của đơn vị.
Những chương trình nghệ thuật gần đây như Liên hoan xiếc toàn quốc vừa khai mạc.
Chính là cơ hội để lãnh đạo các đơn vị siếc, các nhà chuyên môn cùng các nghệ sĩ trao đổi.
Chia sẻ kinh nghiệm để đề ra phương hướng phát triển nghệ thuật siếc.
Trong xu thế hội nhập của đất nước nói chung và ngành siếc nói riêng.